Cùng với sự hướng dẫn của cán bộ chuyên môn, ông đã tiến hành che chắn kín chuồng trại và dự trữ thức ăn cho đàn trâu trong cả mùa đông. Mùa đông thì chuẩn bị che chắn chuồng trại này và chuẩn bị rơm khô này và chuẩn bị có cỏ vai để ủ chua này để cho con trâu được ăn, trong dự trữ trong từ bây giờ cho đến tháng 2. Bên cạnh đó, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nắm bắt được tình hình, diễn biến phức tạp của thời tiết, tuyệt đối không.